Ngày 1 tháng 3 tại Hà Nội, Bệnh viện Việt Đức phối hợp với các chuyên gia Hàn Quốc tổ chức buổi trao đổi kinh nghiệm về việc ứng dụng sóng cao tần trong điều trị bệnh lý thoát vị đĩa đệm cột sống cổ, thắt lưng.
Kỹ thuật này được thực hiện nhanh chóng nhưng có tỷ lệ thành công rất cao.
Trước đây, để điều trị bệnh lý thoát vị đĩa đệm cột sống cổ, thắt lưng, người ta có thể dùng các phương pháp như mổ mở, mổ laser.
Tuy nhiên nhược điểm là thời gian mổ lâu, vết thương mở có thể gây nhiễm trùng, khâu chăm sóc hậu phẫu kéo dài.
Kỹ thuật phẫu thuật thoát vị đĩa đệm bằng sóng cao tần là phương pháp duy nhất để bảo tồn đĩa đệm trong ngoại khoa được áp dụng thành công lần đầu tiên tại Việt Nam vào năm 2007 do Bệnh viện Việt Đức thực hiện.
Trước khi Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức tiến hành phương pháp này, thế giới cũng mới áp dụng thành công được khoảng 2 năm.
Với kỹ thuật này, người bệnh hoàn toàn tỉnh táo trong khi thực hiện và cảm nhận được các triệu chứng của bệnh thuyên giảm ngay trong và sau can thiệp.
Thời gian điều trị đối với kỹ thuật này ngắn, người bệnh có thể ra viện ngay trong ngày can thiệp và góp phần tránh nhiều nguy cơ tai biến trong và sau phẫu thuật.